Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã đến thăm và thị sát khu vực quy hoạch xây cầu biên giới Việt Nam Trung Quốc tại tỉnh Lào Cai.
Tại xã biên giới Bản Vược, huyện Bát Sát, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã được lãnh đạo tỉnh Lào Cai.
Báo cáo về một số tình hình trên tuyến biên giới của tỉnh, kế hoạch và phương án xây dựng cầu đường bộ.
Qua sông Hồng trên biên giới Việt Trung tại khu vực xã Bản Vược.
Đây là dự án đã được Thủ tướng Chính phủ đồng ý về chủ trương hỗ trợ nguồn vốn xây dựng từ ngân sách trung ương.
Theo kế hoạch, nếu thống nhất được sớm các nội dung liên quan với phía Trung Quốc.
Dự án cầu biên giới trên sẽ được khởi công trong năm 2021.
Việc xây dựng cầu đường bộ qua sông Hồng trên biên giới Việt Trung tại khu vực này.
Sẽ góp phần nâng cao hiệu quả hoạt động thương mại biên giới giữa hai nước.